Dịch tả lợn châu Phi đã được phát hiện tại huyện biên giới Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Nhằm kịp thời kiểm soát dịch bệnh này, huyện Hồng Ngự, địa bàn giáp ranh với huyện Tân Hồng.
Đã khẩn trương phòng chống dịch theo tinh thần công điện khẩn của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Toàn huyện Hồng Ngự có trên 5.300 con lợn chăn nuôi theo hộ gia đình.
Do vậy, huyện chú trọng tuyên truyền nâng cao ý thức người chăn nuôi thực hiện nghiêm các biện pháp an toàn sinh học.
Trong chăn nuôi, thường xuyên tiêu độc khử trùng.
Chung quanh khu vực nuôi, tạm thời không cho lợn ăn thức ăn dư thừa từ hộ gia đình, các quán ăn trong thời điểm hiện nay.
Đến những chuồng trại chăn nuôi của bà con là phun phun xịt thuốc khử trùng chuồng trại cho bà con, rồi bên cạnh đó là cấp phát thuốc sát trùng cho bà con, rồi hướng dẫn bà con chăn nuôi là phun xịt mỗi tuần một lần, rồi bên cạnh đó là giải vôi bột xung quanh chu vi khu vực nuôi để phòng tránh vi khuẩn virus đó nó xâm nhập. Trước tình hình trên, hiện nay tỉnh Đồng Tháp đã nhanh chóng thành lập 14 trạm kiểm dịch và chốt kiểm dịch trên địa bàn tỉnh.
Nhằm kiểm soát việc vận chuyển động vật, sản phẩm động vật ra vào địa bàn tỉnh.
Đồng thời các địa phương đang tăng cường tuyên truyền cũng như khuyến cáo người dân nâng cao ý thức phòng ngừa, xử lý dịch bệnh theo đúng quy định.
Nhận định là công tác phòng dịch là chính.
Các xã đã thành lập cái đội phản ứng nhanh, trong đó là tập hợp tất cả các thành phần các ban ngành.
Của xã tập trung phòng chống dịch. Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp và phòng nông nghiệp cũng đã đề nghị Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh.
Cung cấp những cái công cụ, dụng cụ, đặc biệt là thuốc sát trùng để triển khai ngay từ 20 tháng 5 và đến 20 tháng 6 là công tác tiêu độc khử trùng toàn huyện.
Theo Chi cục Thú y vùng 7, tính đến ngày 24 tháng 5, số lợn chết và tiêu hủy do dịch tả lợn châu Phi ở đồng bằng sông Cửu Long là gần 2.000 con.
Với tổng trọng lượng lợn phải tiêu hủy gần.